Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra giải quyết các vụ án và hành vi vi phạm pháp luật khác của Phan Văn Anh Vũ, tức là Vũ Nhôm, cùng với một số tổ chức cá nhân có liên quan tại thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Đà Nẵng.
Quá trình điều tra sai phạm tại các dự án liên quan đến Phan Văn Anh Vũ tại thành phố Hồ Chí Minh, ngày 18 tháng 9 năm 2018, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành các biện pháp tố tụng cụ thể.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí, quy định tại điều 219 Bộ luật hình sự năm 2015 xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ra các quyết định khởi tố bị can, áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với các bị can về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015 bao gồm: 1.
Nguyễn Hữu Tín sinh năm 1957, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đào Anh Kiệt sinh năm 1957, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hồ Chí Minh.
Lê Văn Thanh sinh năm 1962, Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Thanh Trương, sinh năm 1974, trưởng phòng đô thị, Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra sai phạm tại các dự án liên quan đến Phan Văn Anh Vũ tại thành phố Đà Nẵng.
Ngày 18 tháng 9 năm 2018, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành các biện pháp tố tụng đối với các cá nhân sau.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với các bị can về hành vi.
Vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự năm 2015 bao gồm.
Đào Tấn Bằng sinh năm 1975, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, nay là Bí thư Đảng ủy khối các khu công nghiệp thành phố Đà Nẵng.
Nguyễn Viết Tĩnh sinh năm 1978, nguyên trưởng phòng quản lý đô thị, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, nay là giám đốc cảng vụ đường thủy nội địa.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét chỗ ở đối với các bị can.
Về hành vi vi phạm các quy định về quản lý đất đai, quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự năm 2015 bao gồm.
Nguyễn Văn Cán sinh năm 1954, nguyên Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Phan Xuân Ít sinh năm 1954, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã có các quyết định phê chuẩn các quyết định tố tụng nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.